Tin về cơn bão số 6, vào hồi 16 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,1 độ Vĩ Bắc, 109,8 độ Kinh Đông, trên khu vực phía đông vùng biển Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9 từ 62 đến 102 km một giờ, giật cấp 11, di chuyển theo hướng Tây với tốc độ 10 đến 15 km một giờ.
Dự báo diễn biến bão trong 24 đến 48 giờ tới, bão tiếp tục có xu thế giảm cường độ.
Hồi 4 giờ ngày mai, vị trí bão ở khoảng 17,5 độ Vĩ Bắc, 108,3 độ Kinh Đông trên vùng biển Quảng Bình, Thừa Thiên Huế, cường độ cấp 6, giật cấp 8, suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3, vùng biển phía Tây, khu vực Bắc Biển Đông, khu vực Nam Vịnh Bắc Bộ, vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.